Theo Tổng cục Hải quan, trong 9 tháng đầu năm 2020, thịt lợn nhập khẩu vào Việt Nam là hơn 90.000 tấn.
Gồm thịt lợn tươi, ướp lạnh và đông lạnh, tăng 357% về lượng và tăng 460,4% về giá trị so với cùng kỳ năm hai nghìn mười chín.
Nga, Brazil, Canada, Hoa Kỳ và Ba Lan là năm thị trường lớn nhất cung cấp thịt lợn nhập khẩu cho Việt Nam trong những tháng đầu năm hai nghìn.
Theo số liệu mới nhất, 9 tháng đầu năm, kết quả tái đàn khá khả quan, sản lượng lợn hơi cũng đạt 96,8% so với cùng kỳ năm trước, tương đương khoảng 2,6 triệu tấn thịt lợn.
Tổng đàn lợn cuối năm nhiều khả năng đạt 28 triệu con, bằng với mức trước khi có dịch tả lợn châu Phi, đáp ứng đủ nhu cầu thịt lợn của người tiêu dùng dịp Tết Nguyên đán.
Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, tháng 10 năm nay, Việt Nam xuất khẩu khoảng 300.000 tấn gạo.
với giá trị đạt 161 triệu đô la, đưa tổng xuất khẩu gạo cả nước 10 tháng đầu năm nay đạt 5,29 triệu tấn với kim ngạch 2,61 tỷ đô la, giảm 4% về khối lượng nhưng tăng 8% về giá trị so với cùng kỳ năm trước.
Hiện các địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long đang thu hoạch gần hết lúa thu đông. Tình hình mưa bão gây ngập úng ảnh hưởng đến năng suất, tuy nhiên giá lúa vẫn ở mức tốt nên nông dân vẫn có lãi.
Kế hoạch vụ đông xuân 2020-2021, vùng đồng bằng sông Cửu Long xuống giống 1,55 triệu hectare, sản lượng hơn 10,9 triệu tấn.
Dự kiến tháng 1 năm 2021, sản lượng thu hoạch được khoảng 2,4 triệu tấn lúa, tương đương 1,2 triệu tấn gạo, đáp ứng nhu cầu tiêu dùng trong nước và kỳ vọng cao cho xuất khẩu.